Đảng ủy khối các cơ quan trung ương đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật trong Đảng để nâng cao hơn nữa chất lượng của công tác này.
Nửa đầu năm, Đảng ủy khối các cơ quan trung ương đã đóng góp quan trọng vào việc hoàn thành nhiệm vụ chính trị trong toàn Đảng bộ.
Tham mưu giúp Ban chấp hành, Ban Thường vụ chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát và thi hành kỷ luật trong Đảng.
Đã xem xét thi hành kỷ luật 43 đảng viên, trong đó Đảng ủy Bộ Giao thông Vận tải là 9 đảng viên.
Đảng ủy Bộ Tài chính là 12 đảng viên.
6 tháng cuối năm sẽ tập trung giám sát đảng viên trong tri bộ và giám sát cấp ủy viên, nhất là người đứng đầu.
Giải quyết dứt điểm đơn thư khiếu nại, đồng thời hướng tới kỷ niệm ngày truyền thống ngành kiểm tra Đảng.